Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 như thường lệ sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, đến chiều ngày 31 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ phát hiện hai người chết trong tiệm spa trên địa bàn.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10, một nữ sinh lớp 10 đi học về nhà, cũng là tiệm spa.
Nằm trên đường làng Tăng Phú, phường Tăng Nhân Phú A, thành phố Thủ Đức.
Thì phát hiện cha chết, còn mẹ nằm bất động trong tiệm.
Nữ sinh sau đó nhờ người dân xung quanh trình báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an phường Tăng Nhân Phú A phối hợp cùng công an tp Thủ Đức có mặt tại hiện trường.
Qua kiểm tra, công an phát hiện người chồng chết trong tư thế treo cổ.
Người vợ bất tỉnh, nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong.
Theo tìm hiểu, hai vợ chồng đã ly thân.
Gần đây người chồng có ý định quay lại và thường xuyên tới tiệm spa của vợ.
Đến hôm nay thì xảy ra vụ việc.